Tiếp tục bản tin là một số tin tức về tình hình giao thông tại một số địa phương trên cả nước.
Ngày bốn tháng 5, Công an huyện Bù Đăng, Bình Phước xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe ben và xe khách trên quốc lộ 14 khiến đoạn đường này kẹt xe nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 1 giờ 30 phút cùng ngày, xe ben mang biển kiểm soát 50R.
Chạy hướng thành phố Đồng Xoài đi thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng thì bất ngờ mất lái.
Tông mạnh vào xe khách mang biển kiểm soát 51 B 25466 chạy theo hướng tỉnh Đắk Nông đi thành phố Đồng Xoài.
Cú va mạnh khiến xe ben leo qua mương, va vào bờ đất phía bên phải mới dừng lại, xe hư hỏng nặng.
Xe khách một phần đầu bẹp rúm, 20 hành khách may mắn thoát nạn, không ai bị thương nặng.
Một hành khách cho biết, trong lúc mọi người đang ngủ thì nghe tiếng va chạm mạnh.
Sau đó xe khách dừng lại, đầu xe bị tông nát.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước, huyện Bù Đăng và xã Minh Hưng có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông.
Và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vụ tai nạn xảy ra vào thời điểm đông phương tiện từ các tỉnh Tây Nguyên và miền Trung.
Qua địa phận tỉnh Bình Phước đổ về tp hcm, Bình Dương để làm việc.
Nên gây tình trạng kẹt xe hàng cây số.